Trong khi đó tại tỉnh Đồng Nai, các lực lượng phối hợp tuần tra kiểm soát cũng đã xử lý nhiều vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Chỉ tính riêng trong 7 ngày đầu ra quân thì các tổ công tác đã phát hiện lập biên bản xử phạt 363 trường hợp vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Xử phạt hành chính hơn 1,8 tỷ đồng, tước 156 giấy phép lái xe, tạm giữ 197 phương tiện.
Đặc biệt đã phát hiện 31 trường hợp điều khiển phương tiện mà trong cơ thể có chất ma túy.